Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi chương trình Chào ngày mới của truyền hình Nhân dân.
Quý vị và các bạn, trong lộ trình đổi mới các chương trình của mình.
Truyền hình Nhân dân cũng sẽ gửi tới quý vị và các bạn một phiên bản mới của chương trình Thời sự sáng.
Với tên gọi Chào ngày mới.
Trong 45 phút của chương trình, chúng tôi sẽ cố gắng mang đến một bữa sáng thịnh soạn.
Tới quý vị khán giả với những thông tin dân sinh, kinh tế xã hội, thể thao văn hóa.
Những thông tin thời tiết cùng sự vận động của thế giới với tiêu chí cập nhật, cấp thiết và bổ ích nhất.
Còn bây giờ, xin mời quý vị và các bạn hãy cùng đồng hành cùng với Chào Ngày Mới hôm nay.
Thưa quý vị và các bạn, năm 2019, ngành ngân hàng đạt được nhiều điểm sáng.
Không chỉ trong việc điều hành chính sách tiền tệ ổn định, lãi suất có nhiều cơ hội giảm.
Mà các ngân hàng thương mại cũng đã tiếp tục cơ cấu lại hệ thống.
Đưa hoạt động ngân hàng lanh mạnh hơn, minh bạch hơn.
Bước sang năm 2020, theo phân tích của các chuyên gia kinh tế.
Thách thức của ngành ngân hàng vẫn là những điểm mà ngành.
Chưa hoàn thiện được.
Thách thức đầu tiên của ngành ngân hàng là vấn đề xử lý nợ xấu.
Nguyên nhân là do chúng ta có nhiều quy định liên quan đến chuyển nhượng.
Buôn bán, thanh lý bất động sản chưa thông thoáng, thủ tục còn rườm rà.
Phức tạp, thậm chí là trồng chéo nên chưa tạo thuận lợi để các ngân hàng.
Xử lý tài sản bảo đảm khiến nợ xấu còn tồn tại.
Sang năm 2020, thị trường bất động sản có thể có những suy giảm.
Sẽ không tạo thuận lợi cho giải quyết tài sản thế chấp.
Nên vấn đề này sẽ khó mà được giải quyết nhanh, cần tiếp tục thận trọng xử lý.
Thách thức tiếp theo là trong năm 2020, quy định tỷ lệ an toàn vốn đối với ngân hàng.
Chi nhánh ngân hàng nước ngoài và quy định về hệ thống kiểm soát hoạt động.
Sẽ có tác động trực tiếp đến hoạt động ngân hàng bởi những quy định này.
Liên quan đến vấn đề quản lý rủi ro và quản trị rủi ro của các ngân hàng.
Nên đây sẽ là thách thức cho một số ngân hàng để tăng vốn chủ sở hữu nhằm đáp ứng quy định.
Đặc biệt hiện nay, việc gọi vốn không dễ, việc gọi vốn trong nước giờ gặp khó khăn hơn.
Bởi cổ phiếu ngành ngân hàng không còn hấp dẫn như trước vì các nhà đầu tư nước ngoài.
Lại thường quan tâm nhiều hơn đến các ngân hàng cổ phần có vốn nhà nước.
Khiến các ngân hàng nhỏ và tầm trung thiếu vốn trầm trọng.
Cùng với hai vấn đề nêu trên, trong năm 2020, các ngân hàng còn gặp phải thách thức.
Về các vấn đề liên quan đến nghiệp vụ, nhất là bảo mật, trong khi năm hai nghìn một.
Nhiều vụ tài khoản thông tin của khách hàng bị đánh cắp vẫn xảy ra.
Ngoài ra, những ngân hàng mà ngân hàng nhà nước mua lại giá không đồng.
Cũng đặt ra thách thức trong quản lý hệ thống.
Ngân hàng nhà nước nên nghĩ đến việc sáp nhập các ngân hàng lại hoặc bán đi.
Và theo chương trình làm việc hôm nay ngày 2 tháng 1 sẽ diễn ra hội nghị tổng kết.
Năm 2019 của Ngân hàng Nhà nước, dự kiến Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc sẽ tham dự.
Những thông tin cụ thể về hội nghị này chúng tôi sẽ gửi tới quý vị và các bạn.
Trong các bản tin tiếp theo.
Thưa quý vị và các bạn.
Mặc dù đã đạt được nhiều kết quả nhất định trong năm 2015.
Tuy nhiên, ngành giao thông vận tải vẫn tiếp tục phải đối mặt với những khó khăn.
Để hoàn thành nhiệm vụ đề ra, nhất là vấn đề quản lý vận tải và những dự án trọng điểm.
Đã và đang nhận được sự quan tâm rất lớn của người dân.
Một trong những kết quả nổi bật mà ngành giao thông vận tải đạt được trong năm 2018.
Đó là tăng sản lượng vận tải 9,7% về hàng hóa và tăng 11,2% về hành khách so với năm 2017.
Năm 2019 cũng là năm công tác bảo đảm trật tự an toàn giao thông đạt được kết quả tích cực.
Tuy nhiên, khó khăn mà ngành gặp phải hiện nay là công tác xây dựng, hoàn thiện thể chế, chính sách pháp luật.
Nhất là việc hoàn thiện dự thảo nghị định thay thế nghị định số 86 về điều kiện kinh doanh vận tải.
Việc quản lý xe hợp đồng và xe chạy tuyến cố định, xe taxi công nghệ và taxi truyền thống.
Tỷ lệ giải ngân vốn đầu tư công không hoàn thành so với kế hoạch đề ra.
Một số dự án đội vốn do chậm tiến độ và thiếu vốn.
Công tác triển khai thu phí hoàn vốn tại các dự án bot gặp nhiều vướng mắc.
Việc triển khai dự án thu phí tự động không dừng gặp nhiều khó khăn.
Ảnh hưởng đến tiến độ hoàn thành theo chỉ đạo của Quốc hội, Thủ tướng Chính phủ.
Tất cả những vấn đề này sẽ được đưa ra thảo luận, bàn giải pháp thao gỡ.
Tại hội nghị tổng kết của ngành sẽ diễn ra vào sáng nay tại Hà Nội.
Thông tin chi tiết về hội nghị này chúng tôi sẽ chuyển tới quý vị và các bạn trong các bản tin thời sự sau.
Thưa quý vị và các bạn, Chính phủ vừa ban hành quy định xử phạt vi phạm hành chính.
Trong lĩnh vực giao thông đường bộ và đường sắt bắt đầu có hiệu lực trong ngày đầu tiên của năm mới 2020.
Việc tăng mức tiền xử phạt vi phạm hành chính đối với một số vi phạm lên nhiều lần so với quy định trước đây.
Đã làm thay đổi ý thức của người tham gia giao thông.
Chiếc xe bồn này đã đi lùi từ km số 49 cộng 300.
Chuyển về lực lượng cảnh sát giao thông.
Lái xe đã bị phạt 17 triệu đồng, tước bằng lái 7 tháng theo Nghị định 100 của Chính phủ.
Trước khi lập, chúng tôi cũng đã tuyên truyền cho lái xe biết về cái nghị định mới ra đời.
Và thực sự là cũng lái xe cũng nhận thức được cái việc của mình sai.
Nhưng do một cái chút bất cẩn hoặc suy nghĩ nào đó thì lái xe đã.
Thực hiện cái hành vi là lùi xe trên đường cao tốc như vậy nó rất nguy hiểm.
Theo thông tin từ đội cảnh sát giao thông số 2, trong ngày đầu thực hiện xử phạt vi phạm theo nghị định số 100.
Đã được người tham gia giao thông thực hiện tốt.
Đa số các tài xế đều cho rằng việc nâng mức phạt theo nghị định số 100.
Đã góp phần chấn chỉnh ý thức của người lái xe.
Trước khi có nghị định đấy thì cũng đã biết nhiều và rất là ủng hộ và ý thức hơn rất là nhiều.
Đôi khi ngày xưa thì có thể là.
Có thể là gần nhà thì mình có thể là.
Thôi thì một hai chén thì mình cứ đi, nhưng bây giờ chắc là tuyệt đối không dùng bia rượu.
Nói chung là bây giờ thì lỗi nó nặng ấy thì mọi người sẽ đánh vào cái.
Kinh tế của mọi người thì mọi người sẽ tham gia tốt hơn, ý thức tốt hơn.
Theo ghi nhận của phóng viên, địa bàn thành phố Hà Nội trong ngày đầu tiên thực hiện xử phạt vi phạm an toàn giao thông.
Theo Nghị định số 100, người tham gia giao thông đã có ý thức tốt hơn, chấp hành pháp luật tốt hơn trước đây.
Qua công tác xử lý vi phạm thì chúng tôi cũng tuyên truyền cho mọi người là cái Nghị định 100.
Sẽ có mức xử phạt cao hơn, đặc biệt là các cái lỗi vi phạm như là nồng độ cồn.
Theo Trung tâm Chỉ huy Thông tin Công an tp Hà Nội, đến cuối giờ chiều ngày 1 tháng 1 cho thấy.
Riêng lực lượng cảnh sát giao thông đã xử lý 1.225 trường hợp vi phạm luật giao thông đường bộ.
Với hơn 60 xe khách, xe tải, tạm giữ 225 bộ giấy tờ và 46 phương tiện, tước giấy phép lái xe.
78 trường hợp.
Thưa quý vị, năm nay người dân được nghỉ lễ Tết Dương lịch một ngày.
Thay vì đổ về các trung tâm thương mại, khu vui chơi trong nhà như mọi năm.
Thì nhiều người dân tại thành phố Hồ Chí Minh đã lựa chọn những không gian mở.
Để cùng với gia đình vui chơi, trải nghiệm trong ngày đầu năm mới.
Nhiều hoạt động văn hóa nghệ thuật cũng đã được tổ chức ở các sân khấu khắp thành phố.
Để phục vụ cho người dân.
Với không gian yên bình và thiên nhiên kỳ thú, đây là một trong những địa điểm.
Được nhiều gia đình lựa chọn để vui chơi trong ngày nghỉ lễ đầu năm.
Với các gia đình trẻ tại thành phố Hồ Chí Minh, bên cạnh việc gắn kết các thành viên trong gia đình.
Các dịp nghỉ lễ này còn là cơ hội hiếm hoi để con cái được trải nghiệm cuộc sống.
học hỏi và phát triển tư duy.
Thời gian được có ngắn ngày lắm cho nên là không có thời gian tổ chức đi chơi những cái nơi xa.
Mà cho các bé, gia đình cho các bé đi chơi ở Thảo Cầm Viên, để cho ra ngoài để cho các bé được tận hưởng.
Không khí bên ngoài.
Trong một năm mới thì cũng muốn sẽ có những cái tình cảm gia đình ngày càng gắn kết hơn.
Rồi con cái sẽ nhờ những cái cuộc vui chơi này sẽ trưởng thành hơn.
Sôi động hơn, nhiều gia đình sẽ lựa chọn các khu tích hợp vừa có các trò chơi dành cho trẻ em nhỏ.
Vừa có những không gian thư thái và các hoạt động biểu diễn văn nghệ đặc sắc.
Trong đó có các vở kịch tái hiện lại lịch sử dựng nước và giữ nước.
Để vừa hiểu hơn về truyền thống dân tộc, vừa yêu mến hơn các loại hình sân khấu của Việt Nam.
Mình có chỗ là ngồi thư giãn nghỉ ngơi cho cả gia đình đoàn tụ.
Cũng mong muốn là ở có chỗ nào mà để gia đình đi chơi một cái ngày lễ nó trọn vẹn.
Năm nay, lượng người đến các khu vui chơi này tăng khoảng 5 đến 10% so với cùng kỳ.
Nhưng so với ngày thường thì lượng khách đã tăng từ 40.
Các khu vui chơi đã tăng cường nhân sự, bảo đảm cho hoạt động vui chơi của người dân an toàn.
Chúng tôi có tổ chức tăng ca, tăng cường lực lượng bảo vệ và phối hợp với lại công an phường, công an quận.
An ninh trật tự của khu phố để chúng tôi thực hiện cái công tác bảo vệ cho nó tốt, đảm bảo cái an ninh trật tự cho du khách.
Ngày nghỉ lễ Tết Dương lịch là dịp để người dân tới các khu vui chơi giải trí cùng nhau tham gia các hoạt động.
Nhằm gắn kết tình thân gia đình ngày đầu năm.
tết dương lịch
Ở Việt Nam, mặc dù Tết âm lịch.
Là Tết truyền thống, tuy nhiên những năm trở lại đây, năm mới theo dương lịch cũng đã được người dân chào đón.
Đặc biệt là ở những thành phố lớn.
Đối với các nghệ sĩ Việt, sau một năm hoạt động nghệ thuật đầy vất vả.
Họ cũng muốn dành chọn những ngày nghỉ lễ Tết để bên gia đình và người thân.
Năm 2019 có lẽ là một năm bận rộn đối với nghệ sĩ nhân dân Thanh Hoa.
Khi vừa phải hoàn thành nhiệm vụ của một nhà quản lý là Chủ tịch Hội Bảo vệ quyền nghệ sĩ biểu diễn âm nhạc Việt Nam.
Và mới đây, bà đã tổ chức thành công live show kỷ niệm 55 năm bước chân vào con đường nghệ thuật.
Những ngày cuối cùng của năm 2019, gạt bỏ mọi lo toan của công việc.
Người nghệ sĩ lại về bên gia đình, về bên khuôn viên có cây cỏ hoa lá.
Cùng gia đình đón những ngày đầu năm mới ấm áp.
Những khi không hoạt động nghệ thuật âm nhạc là bà dành thời gian vui thú điển viên, nhâm nhi tách trà.
Và cùng nhìn lại những gì đã làm được sau một năm và chào đón những điều tốt đẹp của năm mới.
Trước thềm năm mới, hy vọng chúc tất cả những người mà gần như Thanh Hoa, gần bằng tuổi Thanh Hoa, hơn tuổi Thanh Hoa.
Hãy cứ tin tưởng rằng rất nhiều người yêu thương chúng ta và chúng ta chưa bao giờ vô ích.
Dù ở tuổi 70 chúng ta vẫn rất hữu ích với cuộc đời này.
Chúc cho các bạn trẻ, nhất các ca sĩ trẻ hãy hiểu một điều rằng hãy cứ đam mê đi.
Chúc tất cả những người yêu thương ca sĩ, yêu thương nghệ sĩ luôn luôn hạnh phúc.
Âm nhạc và tiếng hát của tất cả chúng tôi ít phần nào cũng hy vọng mang đến cho các bạn.
Một niềm vui nho nhỏ. Chúc các bạn hạnh phúc, may mắn trong cuộc đời.
Thưa quý vị, vào những ngày này, khắp các con đường ngõ nhỏ từ trung tâm đến các khu vực vùng ven.
Hoa anh đào đã bung nở, nhuộm thắm sắc hồng phố phường, núi rừng Đà Lạt.
Những cánh hoa sắc hồng pha tím tạo sức hút kỳ lạ đối với người dân địa phương.
Và hàng nghìn du khách đến tham quan, chụp hình lưu niệm.
Đến hẹn lại lên vào khoảng giữa tháng 12 đến tháng 1 hàng năm, hoa mai anh đào.
Một loài hoa mang vẻ đẹp mong manh, dịu dàng nơi xứ lạnh lại bừng nở khắp thành phố.
Dọc các tuyến đường trung tâm thành phố Đà Lạt như Trần Hưng Đạo, Hùng Vương, Lê Đại Hành.
Quanh Hồ Xuân Hương hay đến với các khu vực vùng ven như Trại Mát, Xuân Thọ, Xuân Trường.
Hàng nghìn cây mai anh đào nở rộ trong thời tiết xe lạnh và nắng vàng.
Mùa mai anh đào này thì trước tiên á em thấy trên cái hình ảnh, nhưng mà hôm.
Được thấy trực tiếp như vậy cảm thấy rất là đẹp, thích lắm.
Khi thấy hoa đào nở em cũng rất là thích và thấy thích cái không khí với lại cái mùa xuân sắp tới của Đà Lạt.
Ước nguyện là mọi người sẽ được an lành, năm mới tràn đầy hạnh phúc.
Những năm gần đây, mai anh đào được đặc biệt chú trọng phát triển tại Đà Lạt.
Theo thống kê, hiện thành phố Đà Lạt có trên 7.000 cây mai anh đào đã đến tuổi ra hoa.
Được trồng tại một số tuyến đường và trong khuôn viên nhà dân.
Trên 200 hectare mai anh đào được trồng tại các khu di tích, công sở, trường học tạo nên những không gian mai anh đào quyến rũ.
Năm nay, mai anh đào đồng loạt nở rộ đúng vào thời điểm giao giữa năm cũ và năm mới 2020, khiến Đà Lạt thêm phần rực rỡ.
Đây là khoảnh khắc mang đến nhiều ý nghĩa đối với người dân địa phương và du khách gần xa.
Hóa tao nhã, sách Tết đã có truyền thống tại Việt Nam.
Ở mỗi một giai đoạn thì đều có những ấn phẩm Tết khác nhau ở từng thời điểm.
Và năm nay thì nhà xuất bản Kim Đồng đã cho ra mắt ấn phẩm sách Tết mang tựa đề Nhâm Nhi Tết với mong muốn mang đến những nét đẹp cổ truyền tới bạn đọc, đặc biệt là cho các em nhỏ.
Nhâm nhi Tết là tuyển tập truyện thơ cùng những bài giới thiệu về âm nhạc, hội họa có chủ đề xuân và Tết.
Được sắp đặt trong bốn góc: góc đọc Tết, góc thưởng thức, góc Tết xưa và góc khám phá.
Cuốn sách được thực hiện bởi nhiều tác giả cùng những bài viết xoay quanh chủ đề về Tết như những câu chuyện về mùa xuân, đọc những bài thơ xuân và hát theo những bài nhạc xuân.
Cuốn sách được in màu toàn bộ trên chất liệu giấy cao cấp với những bức tranh minh họa sống động.
Chắc chắn sẽ không chỉ thu hút các bạn đọc nhỏ tuổi mà còn cho tất cả những ai yêu nét đẹp truyền thống Tết Việt.
Trong những ngày đầu tiên của năm mới 2020, hàng nghìn hộ dân người đồng bào dân tộc thiểu số vùng sâu vùng xa, vùng biên của tỉnh Kon Tum đã được hưởng niềm vui khi điện lưới đã kịp về với buôn làng.
Công trình đưa điện lưới quốc gia về thôn Tu Rằng B, xã Mường Hong, huyện Đắc Lây đã chính thức hoàn thành vào những ngày cuối cùng của năm 2000.
Đây là thôn vùng sâu vùng xa của xã Mường Hong với gần 130 nhân khẩu người đồng bào dân tộc thiểu số Sơ Đăng.
Với việc được đóng điện, Tu Rằng B trở thành thôn cuối cùng trong xã Mường Hong được hòa lưới điện quốc gia.
Để mang điện đến với bà con kịp năm mới, ngành điện Kon Tum đã triển khai hàng loạt dự án.
Trong đó thi công gần 20 km đường dây trung thế và hạ thế, phục vụ cho gần 1.200 hộ dân ở 6 huyện, thành phố trong tỉnh Kon Tum và bao huyện vùng biên và nước bạn Lào.
Ngoài ra, hàng loạt dự án thủy điện ở các huyện vùng biên như Đắc Lây, Ngọc Hồi được giải tỏa công suất nhờ hưởng lợi từ các dự án trên.
Còn tại quốc tế, trong những ngày đầu tiên của năm mới 2020, hàng nghìn người dân Hàn Quốc đã tập trung tại mũi Ganjalot cùng đón những tia nắng mặt trời của thập kỷ mới.
Đây là một truyền thống từ lâu đời của người dân Hàn Quốc với hy vọng sẽ mang lại nhiều may mắn và no đủ.
Những giây phút đầu tiên của thập kỷ mới đã bừng sáng với vầng mặt trời lấp ló đi lên từ sau chân trời ở mũi Ganjilos.
Đây là một địa danh du lịch nổi tiếng tại phía tây nam thành phố cảng Busan và cũng là địa điểm đầu tiên đón mặt trời tại Hàn Quốc.
Nhiều người dân tới đây ngắm ánh mặt trời trong buổi sáng đầu tiên của năm mới là cách họ cầu mong những điều tốt đẹp nhất sẽ tới.
Em tới từ Changwon và em có mặt tại đây trong thời điểm này cùng với gia đình để cùng cầu nguyện cho một năm mới 2020 nhiều may mắn. I came from Changwon in Gyeongsangnam-do province to make wishes with my family while watching the sunrise.
Em hy vọng rằng năm nay sẽ học được tốt hơn và gia đình có nhiều sức khỏe.
Năm ngoái tôi và gia đình cũng.
Cùng tới đây đón mặt trời. I saw the Và năm nay, tôi mong rằng công việc sẽ được suôn sẻ, gặp nhiều may mắn.
Tôi hy vọng rằng năm mới tôi sẽ tiếp tục được làm việc tại Hàn Quốc và chúc phúc cho gia đình tôi tại Philippines.
Cùng với hoạt động đón mặt trời tại mũi Gonzales, rất nhiều người đã tới thăm ngọn hải đăng gần đó và tới hòm thư khổng lồ với mong ước gửi thư cho người mình yêu thương.
Đặc biệt trên bãi biển ở Ganzelos lúc này.
Đã có sự xuất hiện của linh vật chuột trắng của năm hai nghìn.
Chuột là con vật đầu tiên trong 12 con giáp và năm con chuột cũng được coi là năm khởi sự đầu tiên của một thời kỳ mới theo quan niệm của người châu Á.
bất chấp thời tiết giá lạnh của mùa đông ngày đầu tiên của năm mới hai nghìn hai mươi hơn ba hai trăm linh người dân đã tham gia sự kiện bơi vượt sông ung giang ở tỉnh nam ninh miền nam trung quốc
Dân đã tham gia sự kiện bơi vượt sông Ung Giang ở tỉnh Nam Ninh, miền Nam Trung Quốc.

Những người tham gia sự kiện đã bơi từ bờ Bắc sang bờ Nam của sông Ung Giang có chiều dài 400 mét.
Những người tham dự đến từ trong và ngoài nước ở mọi lứa tuổi.
Trong đó có vận động viên bơi lớn tuổi nhất là 90 tuổi và ít tuổi nhất là 4 tuổi.
Nhiều vận động viên nước ngoài cũng đã tham dự sự kiện này.
Một số thuyền cứu hộ đã được triển khai để bảo đảm an toàn cho những người tham gia cuộc bơi.
Con ngựa phi nước đại trên tuyết trắng, đó là hình ảnh tuyệt vời và hiếm thấy.
Khởi đầu năm mới 2020 với những chú ngựa phi nước đại trên nền tuyết trắng.
Theo quan niệm của người dân Trung Quốc là mang lại vạn sự như ý.
Chú ngựa đen tung vó phi nước đại trên nền tuyết trắng tinh tạo ra một cảnh tượng vô cùng tráng lệ.
Đây là những hình ảnh đẹp mắt trong ngày đầu tiên của năm mới tại trang trại Yili Tân Cương, Trung Quốc.
Đây cũng là địa điểm thu hút hàng nghìn khách tham quan trong ngày đầu tiên của năm 2000.
Trang trại ngựa Yili được mệnh danh là thiên đường của tuấn mã và là nơi huấn luyện hàng chục nghìn con ngựa mỗi năm.
Năm 2019, thế giới đã chứng kiến sự phát triển đột phá của công nghệ.
Và năm 2020, lĩnh vực này hứa hẹn sẽ tiếp tục có sự phát triển thần tốc, ảnh hưởng sâu rộng hơn đến mọi mặt của đời sống xã hội.
Tiện lợi, không mất nhiều thời gian, hưởng nhiều khuyến mại, mua sắm trực tuyến đang là xu hướng được nhiều người tiêu dùng lựa chọn trong năm 2000.
Trong nhịp sống ngày càng bận rộn, khả năng kết nối ngày càng tăng của các thiết bị di động đóng vai trò quan trọng trong quyết định mua hàng của người tiêu dùng.
Ước tính đến năm 2020, thương mại điện tử của ngành hàng tiêu dùng nhanh toàn cầu sẽ có doanh thu hơn 400 tỷ đô la.
Năm 2020 được dự báo sẽ thực sự trở thành năm của công nghệ 5G.
Với tốc độ truyền dữ liệu cao gấp 10 lần so với 4G, 5G tất nhiên sẽ giúp chúng ta duyệt web nhanh hơn trên điện thoại di động.
Nhưng trên hết là thúc đẩy các lĩnh vực.
Internet vạn vật, xe tự hành và robot công nghiệp.
Năm 2020 sẽ là năm công chúng tiếp cận dễ dàng hơn với công nghệ này.
Các thế hệ điện thoại di động mới cũng sẽ ngày càng tương thích với 5G.
Thưa quý vị và các bạn, và để tiếp nối cho chương trình Chào ngày mới, ngay sau đây sẽ là mục điểm những thông tin đáng chú ý được đăng tải trên các báo số ra sáng nay.
Mở đầu trong mục điểm báo ngày hôm nay sẽ là báo Lao động với bài viết Vụ thâu tóm đất công, hai chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Đà Nẵng hầu tòa.
Ngày 2 tháng 1, Tòa án Nhân dân tp Hà Nội mở phiên sơ thẩm xét xử các bị cáo Trần Văn Minh, cựu Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Đà Nẵng giai đoạn
Văn Hữu Chiến, cựu Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Đà Nẵng nhiệm kỳ
Phan Văn Anh Vũ tức Vũ Nhôm, Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Cổ phần Xây dựng 79, Bắc Nam 79, Công ty trách nhiệm hữu hạn IVC.
Và 18 bị cáo liên quan đến vụ án thâu tóm nhà đất công sản tại thành phố Đà Nẵng.
Phiên tòa dự kiến mở từ ngày 2 đến ngày 15 tháng 1, bao gồm cả thứ Bảy và Chủ nhật.
Chi tiết mời quý vị và các bạn đón đọc trên trang nhất và trang 7 báo Lao động.
Ngày 22 tháng 11, Bộ Giáo dục và Đào tạo đã họp báo công bố quyết định danh mục 32 sách giáo khoa lớp 1 trong tổng số 38 sách.
Được các hội đồng thẩm định đánh giá đạt, còn lại 6 sách giáo khoa tiếng Anh lớp 1 chưa được công bố.
Băn khoăn từ việc thẩm định sách giáo khoa tiếng Anh lớp 1 là nội dung bài viết trên báo Nhân dân.
Bộ Giáo dục và Đào tạo mới chỉ phê duyệt 32 sách giáo khoa của các môn và hoạt động giáo dục mà không có môn tiếng Anh.
Lý giải vấn đề nêu trên, đại diện Vụ Giáo dục Tiểu học Bộ Giáo dục và Đào tạo cho biết.
Danh mục 32 sách giáo khoa đã được phê duyệt công bố là sách của các môn học hoạt động giáo dục bắt buộc.
Bản thảo sách giáo khoa tiếng Anh là môn học tự chọn sẽ được công bố phê duyệt sau.
Cách giải thích này khiến cho dư luận thật sự khó hiểu.
Nội dung chi tiết mời quý vị và các bạn đón đọc trên trang 8 và trang 5 báo Nhân dân.
Tổng công ty Cảng hàng không Việt Nam ACV vừa đề xuất Bộ Giao thông Vận tải, Ủy ban.
Quản lý vốn nhà nước tại doanh nghiệp báo cáo Thủ tướng cho phép ACV thực hiện dự án sửa đường băng.
Đường lăn sân bay Nội Bài Hà Nội và Tân Sơn Nhất tp Hồ Chí Minh theo phương án gỡ cơ chế.
Đây cũng là thông tin trên báo Tuổi Trẻ.
Theo đó, nguồn vốn được đề xuất lấy từ nguồn tiền khai thác từ tài sản khu bay, đường băng, đường lăn.
Sân đỗ kết hợp với nguồn tiền ACV tạm ứng.
ACV cũng cho biết nếu được Thủ tướng chấp thuận phương án trên, tổng thời gian thực hiện dự án.
Cải tạo, nâng cấp đường băng, đường lăn từ bước chuẩn bị đầu tư đến khi hoàn thành đưa vào sử dụng.
Là 23,5 tháng đối với sân bay Tân Sơn Nhất và 26,5 tháng đối với sân bay Nội Bài.
Thưa quý vị, chỉ còn chưa đầy một tháng nữa là đến Tết Nguyên đán Canh Tý năm 2020.
Nhu cầu mua sắm các mặt hàng tiêu dùng thiết yếu của người dân sẽ tăng.
Vì thế mà không ít đối tượng có thể sẽ lợi dụng thời điểm này để đẩy giá nhằm trục lợi.
Tuy nhiên, nhiều năm nay ở khu vực Tp hcm.
Và các tỉnh thành lân cận thì việc găm hàng làm giá khó xảy ra do các sự liên kết chặt chẽ.
Giữa các địa phương nhằm bình ổn thị trường Tết.
Cụ thể, Sở Công Thương của các tỉnh thành phố đã phối hợp với ngành nông nghiệp thống kê tình hình sản xuất.
Nguồn cung thịt heo, nhu cầu tiêu thụ của người dân để định hướng cho các doanh nghiệp kinh doanh, phân phối thịt heo.
Chủ động trong việc tìm kiếm nguồn hàng cung ứng.
Đồng thời làm đầu mối kết nối giữa các doanh nghiệp thu mua phân phối thịt heo.
Các cửa hàng nông sản thực phẩm an toàn với các đơn vị sản xuất mặt hàng này trong và ngoài tỉnh.
Để có kế hoạch thu mua, dự trữ phục vụ cho người tiêu dùng.
Nhìn chung, tính tới thời điểm hiện nay thì nguồn hàng cung ứng thịt heo ở các địa phương đều được doanh nghiệp cam kết sẽ bảo đảm.
Từ ngày 1 tháng 1 năm 2020, quyền biểu quyết tại hội nghị chung cư sẽ được tính theo diện tích sở hữu riêng của chủ căn hộ.
Theo nguyên tắc mỗi mét vuông diện tích tương đương với một phiếu biểu quyết.
Thế nhưng vẫn còn nhiều tranh cãi về tính hiệu quả của quy định này.
Nhà càng to, quyền càng nhiều là nhan đề bài viết trên báo Thanh Niên.
Theo bài viết, nhiều ý kiến cho rằng quy định trước đây bỏ phiếu biểu quyết theo số lượng căn hộ là không công bằng.
Giữa những người sở hữu căn hộ lớn, vừa và nhỏ.
Ngay với chủ đầu tư, người sở hữu hầm giữ xe, trung tâm thương mại có diện tích lớn nhất nhưng vẫn thiệt thòi vì không được tính.
Bên cạnh đó, lại có những ý kiến khác như nhiều trung cư đầu tư.
Chiếm khoảng 40-50% diện tích sàn.
Như vậy thì những cánh tay của cư dân đưa lên dù có nhiều thì cũng không bằng các chủ đầu tư.
Khi đó thì người chủ nhà tự sẽ có những số lượng áp đảo trong ban quản trị.
Thưa quý vị và các bạn, chúng tôi vừa chuyển tới quý vị và các bạn những thông tin nóng nhất trên các trang báo phát hành ngày hôm nay.
Và trong phần tiếp theo của chương trình Chào Ngày Mới sẽ là những nội dung khác không thể thiếu trong bữa điểm tâm tin tức.
Như là thể thao, thời tiết hay là thông tin nóng nhất về kinh tế giao thông.
Và người sẽ cùng đồng hành với quý vị và các bạn trong những phút tiếp theo của chương trình sẽ là biên tập viên Khánh Thư.
Xin mời chị Khánh Thư tiếp nối chương trình Chào ngày mới của truyền hình Nhân dân.
Vâng, xin cảm ơn biên tập viên Hoàng Trang.
Thưa quý vị, chương trình Chào ngày mới sáng nay sẽ được tiếp tục với những tin tức thể thao mà chúng tôi mới cập nhật.
Mở đầu bản tin ngày hôm nay, chúng ta sẽ cùng đến với những tin tức của đội tuyển U23 Việt Nam.
Sau một tuần tập luyện tại thành phố Hồ Chí Minh, chiều ngày mùng 1 tháng 1, thầy trò huấn luyện viên Park Hang-seo đã lên đường sang Thái Lan.
Nhằm chuẩn bị cho vòng chung kết U23 châu Á 2020 với mục tiêu lọt vào top 3 của giải.
Như thường lệ, nhằm hỗ trợ tối đa cho các tuyển thủ trong việc di chuyển, đội ngũ trợ lý đã có mặt tại sân bay Tân Sơn Nhất từ rất sớm để ký gửi hành lý.
Cũng như làm trước các thủ tục cần thiết cho toàn đội.
Bởi vậy, dù 16 giờ 40 chuyến bay sẽ cất cánh, thế nhưng phải đến 15 giờ, chiếc xe chở huấn luyện viên Park Hang-seo cùng các học trò mới có mặt tại Tân Sơn Nhất.
Theo ghi nhận, 25 tuyển thủ đều tỏ ra rất thoải mái và vui vẻ trước khi lên đường chinh phục vòng chung kết U23 châu Á 2020.
Theo kế hoạch, ngay sau khi có mặt tại Thái Lan, đội sẽ có 5 ngày tập luyện ở Bangkok.
Và sân tập của đội tuyển U23 Việt Nam tại Bangkok là sân của câu lạc bộ Custom United.
Khoảng cách di chuyển từ khách sạn nơi lưu trú của đội tuyển đến sân tập này là khoảng 25 km, mất khoảng 30 phút di chuyển.
Đây là một trong những sân tập được đánh giá có chất lượng cao.
Loại cỏ sân này lựa chọn giống với cỏ tại sân Thống Nhất và Trung tâm Đào tạo bóng đá trẻ Việt Nam.
Điều này phần nào giúp cho thầy trò huấn luyện viên Park Hang-seo không mất thời gian thích nghi lại với điều kiện mặt sân.
Bên cạnh tổ chức các buổi tập của đội tuyển U23 Việt Nam, sân tập này còn diễn ra trận đấu giao hữu vào ngày 3 tháng 1 tới giữa đội tuyển U23 Việt Nam và đội tuyển U23 Bahrain.
Đây là trận đấu giao hữu cuối cùng trước khi huấn luyện viên Park Hang-seo và các học trò bước vào vòng chung kết U23 châu Á.
Bức ảnh cùng gia đình của Công Phượng được giới truyền thông chia sẻ trên mạng xã hội xuất hiện rất nhiều trong ngày mùng.

Những người trong cuộc vẫn chưa thể xác nhận được thông tin trên.
Mặc dù vậy, thông tin được đưa ra từ câu lạc bộ Thành phố Hồ Chí Minh, mùng 1 tháng 1 cũng là ngày mà Phượng sẽ có mặt tại Việt Nam.
Dự kiến vào tuần sau, cầu thủ gốc Nghệ An sẽ chính thức hội quân cùng các đồng đội mới trong chuyến tập huấn tại Bà Rịa Vũng Tàu.
Trong khi đó, đồng đội của Công Phượng ở đội tuyển Việt Nam là Đoàn Văn Hậu đang có quãng nghỉ ở giai đoạn giữa mùa đông cùng Heerenveen.
Sau đây ít ngày, cầu thủ 20 tuổi sẽ cùng đội bóng Hà Lan bước vào chuyến tập huấn dự kiến kéo dài một tuần tại Girona, Tây Ban Nha.
Cũng theo thông báo của Heerenveen, Văn Hậu và các đồng đội sẽ thi đấu giao hữu với một câu lạc bộ ở đây.
Nhằm giúp huấn luyện viên Jansen rà soát lại đội hình trước khi trở về Hà Lan tiếp tục giai đoạn lượt về.
Để chuẩn bị cho vòng loại Olympic 2020, một ngày sau khi nghỉ Tết Dương lịch, thầy trò huấn luyện viên Mai Đức Chung sẽ lên đường di chuyển đến Cẩm Phả, Quảng Ninh để tập thể lực một tuần.
Tại đây, đội sẽ có trận giao hữu với câu lạc bộ Than khoáng sản Việt Nam trên sân Cửa Ông trước khi quay trở lại Trung tâm Đào tạo bóng đá trẻ Việt Nam để tiếp tục rèn kỹ chiến thuật vào ngày 10 tháng 1.
Được biết, sau kỳ nghỉ Tết Nguyên đán, đội tuyển nữ Việt Nam sẽ chốt danh sách 23 cầu thủ tham dự vòng loại thứ 3 Olympic 2020 tại Hàn Quốc.
Tiếp theo cùng đến với những tin tức quốc tế đáng chú ý.
Sau 4 năm rưỡi ở Dortmund, Julian Weigl đã quyết định chuyển tới Bồ Đào Nha khoác áo Benfica.
Chưa rõ hợp đồng của tiền vệ 24 tuổi với đội bóng mới sẽ kéo dài bao lâu, nhưng giá trị được cho là vào khoảng 20 triệu euro.
Nathaniel Clyne có thể cũng sẽ đổi màu áo trong tháng 1 này. Hậu vệ người Anh chỉ còn hợp đồng với Liverpool đến hết mùa và đội chủ sân Anfield sẵn sàng để anh ra đi với mức giá hợp lý.
Hiện họ đã nhận được đề nghị của Crystal Palace, đội bóng từng đào tạo Clyne.
Nemanja Matic cũng sắp hết hạn hợp đồng với Manchester United và chính cầu thủ người Serbia đã thừa nhận anh có thể sẽ phải tìm bến đỗ mới.
Một số đội bóng đã tỏ ý quan tâm đến Matic, trong đó có Atletico Madrid.
Sau hơn 2 tháng phải ngồi ngoài vì chấn thương, thì ở trận đấu với Getafe, James Rodriguez đã sẵn sàng trở lại thi đấu cho Real Madrid.
Bên cạnh đó là Marcelo, hậu vệ người Brazil cũng đã tập luyện cùng với toàn đội.
Tuy nhiên, thay vì có thể ra sân ngay vào cuối tuần này, thì huấn luyện viên Zinedine Zidane sẽ để cho anh thi đấu ở trận bán kết siêu.
một chuyện gì thật
bất động diện của club vincenzo rubio cổ nãoizzio
Tháng 1 tới theo giờ Việt Nam. Ngoài hai cái tên kể trên,
thì chấn thương của Lucas Vazquez cũng đang hồi phục khá nhanh.
Trong khi đó với Eden Hazard, dù đang tích cực tập phục hồi sau khi dính phải chấn thương mắt cá ở trận hòa 2-2 với Paris Saint-Germain tại UEFA Champions League cách đây một tháng.
Tuy nhiên, ngôi sao người Bỉ vẫn gửi đến thông điệp đầy lạc quan tới người hâm mộ của Real Madrid.
Đó là những gì mà Hazard đã nói bằng cả tiếng Tây Ban Nha và tiếng Anh với các cổ động viên.
Còn tại Barcelona, trong buổi tập mới nhất của đội bóng, chỉ có Ousmane Dembele, Arthur Melo và thủ môn Ter Stegen.
Là ba cầu thủ phải ngồi ngoài vì chấn thương.
Trong đó Arthur là người bị chấn thương nặng nhất, khi theo dự kiến, tiền vệ người Brazil chỉ có thể trở lại vào cuối tháng này.
Quý vị thân mến, hôm nay là ngày làm việc đầu tiên của năm mới 2020.
Để có một ngày làm việc suôn sẻ trong những ngày đầu năm, quý vị hãy theo dõi những thông tin dự báo thời tiết ngay sau đây.
Để chuẩn bị những phương tiện, những trang phục phù hợp cho mình cũng như cho cả gia đình.
Quý vị và các bạn đang theo dõi bản tin dự báo thời tiết của truyền hình Nhân dân.
Thưa quý vị và các bạn, khối không khí lạnh suy yếu đi nhanh, người dân miền Bắc bước vào ngày làm việc đầu tiên của năm 2020 trong tiết trời khá là dễ chịu. Với nhiệt độ ngoài trời lúc này trên toàn miền Bắc phổ biến trong khoảng từ 17 đến 19 độ, trời rét nhẹ, mây nhiều nhưng không mưa. Trong ngày hôm nay, tình trạng mây nhiều ở miền Bắc vẫn còn và nền nhiệt cao nhất trong ngày ở các tỉnh phía Đông Bắc Bộ chỉ tăng nhẹ lên mức 22 đến 23 độ. Trong khi đó, ở các tỉnh phía Tây Bắc Bộ, trưa và chiều mây mỏng dần và trời chuyển nắng nhẹ, nền nhiệt dao động trong khoảng 23 cho đến 25 độ. Không khí lạnh.
năm một nghìn chín trăm sáu mươi hai chính quyền sài gòn ép buộc người dân miền nam việt nam phải rời bỏ nhà cửa
Trận đánh chống Mỹ ngụy lớn nhất miền Nam đã diễn ra tại ấp Bắc, xã Tân Phú, huyện Cai Lậy, tỉnh Mỹ Tho, tức là tỉnh Tiền Giang ngày nay.

Năm xưa. Năm 1962, chính quyền Sài Gòn ép buộc người dân miền Nam Việt Nam phải rời bỏ nhà cửa, dồn vào những khu cách ly như thế này.
Cô lập người dân và thanh trừng những người yêu nước. Đó là chiến dịch lập ấp chiến lược do Việt Nam Cộng Hòa thực hiện.
Dưới sự hậu thuẫn từ chủ trương chiến tranh đặc biệt của Mỹ.
Với tuyên bố trong vòng 18 tháng.
Tới năm 1963 sẽ đè bẹp cách mạng, bình định toàn bộ miền Nam Việt Nam.
Trước sự ngông cuồng của địch, Ban Thường vụ Trung ương Cục miền Nam xác định.
Địch đã chuyển sang chiến tranh đặc biệt.
Ta phải tiến hành chiến tranh cách mạng, chống chiến tranh đặc biệt của địch.
Quy luật chiến tranh của địch là càn quét, ta phải chống càn quét.
Và chống càn quét phải theo đường lối chiến tranh nhân dân.
Phải kết hợp ba mũi giáp công: chính trị, vũ trang và binh vận.
Phải kết hợp ba thứ quân: bộ đội chủ lực, bộ đội địa phương và du kích.
Trên thế xã chiến đấu để đánh địch.
Và trận chiến ấp Bắc đã nổ ra trong bối cảnh này.
6 giờ 35 phút sáng mùng 2 tháng 1 năm 1975.
Trực thăng Mỹ đưa lính Việt Nam Cộng Hòa đổ bộ.
Đại đội 1, tiểu đoàn 261 quân giải phóng với súng tự động và súng trường.
Lập tức đánh tan các cánh quân vừa đổ bộ.
Thêm 10 trực thăng tới chi viện cùng 5 máy bay bắn yểm trợ.
Ngay lập tức, các chiến sĩ tiểu đoàn 261 dùng tiểu liên liên tiếp bắn hạ 14 máy bay.
Trước sức tấn công của quân giải phóng, địch tiếp viện thêm thiết xa vận.
Đưa một đoàn xe thiết giáp vào sâu trong ấp để tấn công vào nơi ta đang mai phục.
Chỉ trong vài phút, tiếp tục 8 chiếc thiết giáp cùng lính Việt Nam Cộng Hòa bị hai tiểu đoàn của ta.
Cùng sự hỗ trợ của các trung đội và du kích địa phương đánh chặn, buộc chúng phải rút lui.
Sau cuộc đọ súng dòng giã 14 tiếng đồng hồ.
Ba mũi đánh của hai đại đội lính Việt Nam Cộng Hòa hoàn toàn bị bẻ gãy.
Tên giặc trong tổng số 1.200 tên bị thương vong.
Phía ta, ngay trong đêm ấy, đã bí mật rút lui về căn cứ Đồng Tháp 10 an toàn.
Trong cuộc chiến này có 12 đồng chí hy sinh, 13 đồng chí bị thương cùng 25 người dân thương vong.
Phong trào thi đua ấp Bắc giết giặc lập công lan tỏa trên toàn miền Nam.
Từ đó, quân ta chủ động mở nhiều trận đánh tiêu diệt địch.
Phong trào phá tan ấp chiến lược cũng phát triển rộng khắp.
Kể từ trận ấp Bắc, Mỹ thấy không thể thắng ta được.
Đồng chí Lê Duẩn đã đưa ra nhận định này với một niềm tin vững chắc.
Chiến thắng ấp Bắc làm cho mâu thuẫn giữa Mỹ và chính quyền Diệm ngày càng sâu sắc.
Dẫn đến việc Mỹ giật dây đảo chính, giết chết anh em Diệm Nhu vào tháng 11 năm 1975.
Bắt đầu chuỗi thất bại khó tránh khỏi của cuộc chiến tranh đặc biệt trên lãnh thổ Việt Nam.
Thưa quý vị và các bạn, với cách thức thể hiện mới cùng nhiều thông tin và các tiểu mục mới được cập nhật.
Chúng tôi hy vọng sẽ tiếp tục là sự lựa chọn của quý vị khán giả trong khung giờ phát sóng mới 6 giờ sáng hàng ngày trên truyền hình Nhân dân. Chúc quý vị ngày làm việc đầu tiên của năm.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.